Liên quan đến vụ cháy trung cư mini 9 tầng tại phố Khương Hạ, quận Thanh Xuân khiến 56 người thiệt mạng.
Công an tp Hà Nội cho biết vụ việc vẫn đang được tích cực điều tra dựa trên quan điểm không có vùng cấm.
Được biết, cơ quan công an đã triệu tập khoảng 7 người trước đây là cán bộ của quận Thanh Xuân, công tác từ năm 2000.
Tất cả những người trong diện điều tra, cơ quan công an đều mời đến làm việc.
Đồng thời đang đề xuất mời thêm nhiều cán bộ đương chức đến làm việc.
Việc Công an thành phố Hà Nội triệu tập hàng loạt cán bộ của quận Thanh Xuân công tác từ năm 2000.
Có thể liên quan đến thời điểm Ủy ban nhân dân quận Thanh Xuân cấp giấy phép xây dựng cho trung cư mini bị cháy.
Cũng liên quan tới vụ cháy này, thông tin từ Bệnh viện Bạch Mai cho biết.
Nam thiếu tá quân đội, nạn nhân nặng nhất trong vụ hỏa hoạn, vừa cai được máy thở, đang tập đi và giao tiếp trở lại.